Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức lễ phát động chương trình Hiến máu tình nguyện Tuần lễ hồng EVN lần thứ 6 với thông điệp Vạn trái tim, một tấm lòng tại Hà Nội.
Theo Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, trung bình mỗi ngày Trung tâm Máu Quốc gia tiếp nhận khoảng 1.000 đến 1.500 đơn vị và một lượng tương tự cũng được phát đi cho các bệnh viện.
Sau 5 lần tổ chức, chương trình Tuần lễ Hồng đã đóng góp được hơn 40.000 đơn vị máu cho ngân hàng máu trên toàn quốc.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực hướng về cả cộng đồng xã hội, góp phần đóng góp lượng máu phục vụ cấp cứu và dự phòng cho người bệnh, đặc biệt là bệnh nhi khi thời điểm cuối năm là thời gian đang khan hiếm lượng máu dự phòng.
Chương trình Tuần lễ Hồng lần thứ 6 cũng được kỳ vọng sẽ góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về việc tăng cường kiến thức về giữ gìn sức khỏe cá nhân, có phòng tư vấn về bệnh thalassemia và các bệnh lý về máu do các bác sĩ của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tư vấn, tuyên truyền về việc giữ gìn và bảo vệ trái đất bằng cách hạn chế dùng đồ nhựa, tái sử dụng rác thải nhựa làm đồ trang trí trong chương trình.
Tuần lễ Hồng EVN lần thứ 6 được tổ chức tập trung từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 12 năm 2015.